Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thời điểm này trên khắp các nẻo đường đã tràn ngập đào quất xen lẫn sắc hoa xuân.
Nhiều người nhận xét năm nay đào nở rộ, còn quất cũng ra hoa, trôi lộc đúng thời điểm.
Vì thế giá cả không có nhiều sự biến đổi so với năm trước.
Đây cũng là nội dung chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay sẽ đề cập đến.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần qua.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 09 NQCP.
Thành lập Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Cụ thể, Chính phủ quyết nghị thành lập Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp là cơ quan thuộc Chính phủ.
Thực hiện chức năng đại diện chủ sở hữu đối với doanh nghiệp do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ.
Và phần vốn nhà nước đầu tư tại công ty cổ phần, công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên trở lên.
Theo quy định của pháp luật.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp có tư cách pháp nhân.
Con dấu hình quốc huy và tài khoản mở tại kho bạc nhà nước.
Với các cơ quan chức năng địa phương phía Trung Quốc khẩn trương giải tỏa thông quan các lô hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam còn đang tồn đọng tại cửa khẩu Tân Thanh và các cửa khẩu trên địa bàn.
Có phương án bố trí bến bãi, kho chứa hàng hóa, điều tiết phân luồng giao thông để hạn chế tối đa ùn tắc giao thông.
Đồng thời quản lý, kiểm soát chặt chẽ, không để nhập lậu, nhập khẩu hàng hóa không đúng quy định của pháp luật từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Bộ trưởng các bộ Tài chính, Công thương, Công an, Quốc phòng, Giao thông vận tải, Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Y tế, Khoa học và Công nghệ, Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan và Tư lệnh Bộ đội Biên phòng có trách nhiệm chỉ đạo.
Hỗ trợ Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn thực hiện tốt các nhiệm vụ trên.
Trong tuần qua, Tổng cục Thống kê đã công bố các chỉ tiêu chủ yếu đánh giá mức độ phát triển doanh nghiệp năm 2015.
Và giai đoạn 2010-2016 của các tỉnh, thành phố thuộc Trung ương.
Theo Tổng cục Thống kê, tổng số doanh nghiệp thực tế đang hoạt động tính tới thời điểm 31 tháng 12 năm 2015.
Trên phạm vi cả nước ước tính là trên 561 doanh nghiệp, tăng 11% so với năm 2017.
Đặc biệt, số doanh nghiệp thành lập mới cả nước năm 2017 đạt kỷ lục cao nhất từ trước đến nay.
Với gần 127 doanh nghiệp, tăng 15,2% so với năm 2007.
Ở chiều ngược lại, trong năm 2017, tổng số doanh nghiệp ngừng hoạt động có đăng ký trên phạm vi cả nước.
Là trên 21.600 doanh nghiệp, tăng 8,9% so với năm 20mười.
Tổng cục Thống kê cũng đề nghị cần tiếp tục tạo chuyển biến mạnh mẽ.
Trong chuyển đổi cơ cấu thành phần kinh tế trong doanh nghiệp.
theo hướng sắp xếp lại các doanh nghiệp nhà nước, thu hút FDI hiệu quả hơn.
Và đặc biệt khuyến khích tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho khu vực kinh tế tư nhân phát triển.
Ngoài ra, cần nhanh chóng đưa luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa vào cuộc sống.
Để sớm hỗ trợ và khuyến khích các doanh nghiệp nhỏ và vừa phát triển nhanh, hiệu quả trong thời gian tới.
Cũng trong tháng đầu năm 2018 đã có 5 nhóm hàng kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ. Kim ngạch xuất khẩu trong tháng.
Năm 2018 ước đạt 19 tỷ đô la, tăng hơn 33% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó đã có 5 nhóm hàng có kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la là điện thoại và linh kiện.
Hàng dệt và may mặc, xuất khẩu máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, xuất khẩu giày dép.
Và nhóm hàng máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng.
Đáng chú ý, kim ngạch xuất khẩu nhóm hàng công nghiệp chế biến ước đạt hơn 15,6 tỷ đô la.
Tăng 34,6 so với cùng kỳ và chiếm tỷ trọng.
tổng khoảng tám mươi hai hai
Dẫn đầu là mặt hàng điện thoại và linh kiện với kim ngạch xuất khẩu đạt hơn 4 tỷ đô la.
Tiếp đến là hàng dệt và may mặc với 2,3 tỷ đô la.
Trong khi đó, xuất khẩu máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện đạt kim ngạch 2,2 tỷ đô la.
Xuất khẩu giày dép đạt 1,3 tỷ đô la và nhóm hàng máy móc, thiết bị, dụng cụ, phụ tùng đạt 1,05 tỷ đô la.
Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Tính đến ngày 6 tháng 2, tổng dự trữ ngoại hối lên tới trên 57 tỷ USD.
Từ đầu năm đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã mua vào được hơn 4 tỷ USD.
Còn trong năm 2017, Ngân hàng Nhà nước đã mua được 13 tỷ USD bổ sung vào dự trữ ngoại hối.
Có được kết quả đó là nhờ sự kiên định nhất quán của Ngân hàng Nhà nước trong điều hành các công cụ chính sách tiền tệ.
Đặc biệt là liên quan đến thị trường ngoại tệ, tỷ giá.
Mức dự trữ ngoại hối cao này đặc biệt quan trọng trong việc củng cố uy tín và vị thế của Việt Nam.
trong năm hai nghìn mười bảy
Trong điều kiện nguồn cung ngoại tệ dồi dào.
Ngân hàng Nhà nước đã điều chỉnh linh hoạt tỷ giá, mua ngoại tệ phù hợp với diễn biến thị trường.
Chính vì vậy, tỷ giá, thị trường ngoại tệ, thị trường vàng được điều hành ổn định.
Đáp ứng đầy đủ nhu cầu ngoại tệ cho nền kinh tế, hỗ trợ tốt cho xuất khẩu.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước đã khẳng định ngành ngân hàng sẽ bảo đảm cung ứng các loại tiền.
Đủ tiêu chuẩn lưu thông trong dịp Tết Nguyên đán.
Đồng thời sẽ vẫn đưa ra một lượng tiền mới nhất định để đáp ứng nhu cầu chính đáng của người dân.
trong dịp tết nguyên đán mội tuất hai nghìn mười tám
Ngân hàng Nhà nước sẽ thường xuyên theo dõi, nắm bắt diễn biến thu chi tiền mặt.
Và tồn quỹ tiền mặt tại các chi nhánh tỉnh, thành phố, tập trung mọi nguồn lực, sẵn sàng ứng trực mức cao nhất.
Để kịp thời điều chuyển tiền, đáp ứng đầy đủ nhu cầu tiền mặt, kể cả trong trường hợp xảy ra đột biến.
Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị trực thuộc, các tổ chức tín dụng.
Chủ động đáp ứng đầy đủ, kịp thời nhu cầu tiền mặt, nhu cầu thanh toán và hoạt động các máy ATM.
Có kế hoạch trực 24 trên 24 về kỹ thuật và đường dây nóng để tiếp nhận phản hồi của khách hàng khi có sự cố xảy ra.
Ngành ngân hàng cũng khuyến cáo các doanh nghiệp có kế hoạch chi tiền lương thưởng dàn trải cho công nhân viên.
Để tránh áp lực lên máy ATM, có kế hoạch dự phòng chi bằng tiền mặt nếu máy ATM gặp sự cố.
Trong giai đoạn cao điểm phục vụ Tết Nguyên đán 2018, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài sẽ tăng cường nhân lực.
Và cơ sở vật chất để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân. Cảng sẽ duy trì từ 50 đến 54 quầy tại sảnh A, B và sảnh E.
Ở nhà ga T1. Dự kiến bổ sung từ 4 đến 5 quầy phục vụ hành khách không mang hành lý ký gửi.
Đồng thời tăng cường người hướng dẫn hành khách làm thủ tục qua kiosk, trên website, qua điện thoại di động.
Lực lượng giám sát và thiết bị cũng được triển khai thêm để rút ngắn thời gian trả hành lý.
Nhất là các chuyến bay quốc tế đến có lượng hành khách tăng đột biến.
Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam đã yêu cầu các hãng hàng không phải kịp thời thông tin và tăng cường phục vụ hành khách.
Trong trường hợp chậm, hủy chuyến. Yêu cầu các hãng taxi và các công ty kinh doanh dịch vụ ở mặt đất.
Cam kết không tăng giá phục vụ tại bất cứ khung thời gian nào trong ngày.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán đang đến gần, không khí sắm Tết người dân ở các địa phương đang trở nên tấp nập.
Và sôi động hơn bao giờ hết. Đặc biệt ở những phiên chợ vùng cao cuối năm, không khí này lại nhộn nhịp hơn.
Huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng là nơi sinh sống chủ yếu của dân tộc Tày.
Những phiên chợ này được họp vào các ngày mùng 1, mùng 5, 11, 15, 21 và 25 âm lịch hàng tháng.
Và thường chỉ họp từ sáng đến trưa. Nhưng trong những ngày giáp Tết, các phiên chợ thường đông đúc hơn.
Kéo dài từ sáng cho tới tận chiều muộn mới tan.
Từ giữa tháng Chạp, chợ phiên Bảo Lạc đã nhộn nhịp đầy đủ các mặt hàng Tết.
Với nhiều chủng loại mẫu mã và giá cả khác nhau.
Giúp cho bà con đồng bào các dân tộc có thêm nhiều lựa chọn mua sắm phục vụ cho sinh hoạt của gia đình.
Cũng giống như các chợ khác, chợ Bảo Lạc phân thành từng khu vực chuyên bán gạo.
Thực phẩm, bánh kẹo, song chảo, quần áo, giày dép.
Ngoài các gian hàng như mứt tết, bánh kẹo, quần áo.
Thì gian hàng tranh thêu, hoa nhựa, hoa đá cũng rực rỡ đầy sắc xuân.
Phiên chợ rực rỡ sắc màu bởi hàng hóa nông sản ở nơi đây rất đa dạng và phong phú.
Như là năm nay Tết thì các mặt hàng ở trong này thì mình hơn hẳn mọi năm.
Đấy, nói chung là các mặt hàng đều có đủ.
Đấy, ai mua cái gì là có sẵn đấy.
Bây giờ chợ ở đây cũng có nhiều đồ dưới xuôi lên lắm.
Nhiều thứ tiện hơn trước nhiều, chỉ cần ra chợ là bà con mua được.
Với việc phát triển như hiện nay, các mặt hàng phục vụ đời sống của người dân.
Cũng đã có mặt tại từng nơi trên khắp cả nước.
Có thể nói chợ phiên ngày Tết là nét sinh hoạt văn hóa truyền thống.
Là điều kiện để nhân dân được giao thương.
Trao đổi hàng hóa, bảo tồn nét văn hóa đặc sắc của mỗi dân tộc.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Mỗi dịp Tết đến xuân về.
Việc tăng giá hàng hóa đã trở thành nỗi lo của nhiều gia đình.
Tuy nhiên, khác với mọi năm, năm nay thị trường đã có xu hướng ổn định hơn.
Theo Sở Công Thương Hà Nội.
Để bảo đảm đủ lượng hàng hóa tiêu dùng cho trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Hà Nội đã có kế hoạch dự trữ tăng từ 10 đến 15% lượng hàng hóa so với cùng kỳ năm trước.
Tính đến thời điểm này, giá cả hàng hóa Tết không có nhiều biến động.
Các mặt hàng gia dụng, điện máy gần như vẫn ổn định.
Dự kiến các doanh nghiệp sản xuất mặt hàng bánh mứt kẹo, rượu bia, nước giải khát.
Đưa ra thị trường phục vụ Tết khoảng 10 tỷ đồng hàng hóa.
Nhóm cơ sở sản xuất kinh doanh nhỏ lẻ hàng mứt kẹo, giò chả, miến, nông sản chế biến, chè.
Cũng đã cung ứng cho thị trường Hà Nội khoảng 2.200 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, Sở Công Thương Hà Nội, quản lý thị trường phối hợp với các quận huyện.
Sẽ tiếp tục tập trung lực lượng kiểm tra loại bỏ các loại hàng hóa kém chất lượng ra khỏi chuỗi cung ứng.
Đồng thời đẩy mạnh việc cấp đăng ký các cửa hàng nhận diện hàng hóa nông sản.
Đáp ứng nhu cầu tiêu dùng dịp Tết và sau Tết Nguyên đán.
vâng chỉ còn vài ngày nữa là đến tết mộ toát hai nghìn mười tám
Thời điểm này trên khắp các nẻo đường con phố đã tràn ngập đào quất, xen lẫn sắc hoa xuân.
Nhiều người nhận xét năm nay đào nở rộ, còn quất cũng ra hoa trồi lộc đúng thời điểm.
Giá cả không có nhiều sự biến động so với những năm trước.
Những ngày này, thị trường đào quất đã bắt đầu sôi động hẳn.
Nhiều người dân đã đổ xuống đường để đi ngắm hoa Tết.
Hoặc ra tận nhà vườn để xem và đặt cọc mua đào quất.
Chỉ với 150 tới 400 ngàn đồng là đã có thể mua được những cây quất có tán buộc túm tròn, quả lúc liều.
Còn với những cây được tạo dáng kỳ công, có đủ quả chín, hoa.
Lộc, giá bán có thể từ vài triệu đồng đến cả chục triệu đồng mỗi cây.
Tùy vào thế và tuổi đời của cây.
Quất là phục vụ cho cả hoạt động đời sống trong một năm và cũng như trong dịp Tết Nguyên đán hàng năm, nhân dân, bà con và khách thương lái ở các nơi là về là mua đây rất là nhiều, thu hoạch được tổng là vào 500 triệu thì trừ đi chúng tôi còn 250 triệu. Tính đến thời điểm này.
Đào cũng đã bắt đầu khoe sắc rất rực rỡ.
Hầu hết các chủ vườn đào đều khẳng định năm nay giá đào sẽ không biến động nhiều.
Những cây đào thế có thể được cho thuê với giá từ 5 tới 20 triệu đồng một gốc.
Còn với cây thường có giá giao động khoảng từ 1 tới 200 ngàn đến vài triệu đồng một cây.
Đào cành được bán từ 80 tới 500 ngàn đồng một cành.
Với thời tiết có nắng, có rét, hiện nhiều cây đã bắt đầu nở rộ.
Nhưng với bàn tay khéo léo của người trồng, đào vẫn phát triển thuận lợi.
Bảo đảm cây vẫn bung hoa vào đúng dịp Tết.
Cây đào là rất phụ thuộc thời tiết, ấm thì nó nở rất nhanh, rét nó không nở nữa.
Thế cho nên là mà cái ta mình biết được đặc điểm đó thì mình làm sao mình bắt đầu mình tác động sơ bộ.
Ví dụ như có thể giảm tưới hoặc tăng tưới phân hoặc là tăng nước, giảm nhiệt độ, che nắng.
Đấy là những cái biện pháp ban đầu để làm cho cây đào nó theo ý muốn.
Sau đó là đối với cây đào thối này thì nó đòi hỏi cao hơn.
Giá trị nó cao hơn thì mình có thể đầu tư lớn hơn.
Xây dựng những cái mô hình mà mình kiểm soát được thời tiết và nhiệt độ.
Qua đó là mình sẽ có thể là muốn nó ra hoa trúng như mình muốn.
Những cành đào nảy kín nụ, những cành quất mơn mởn xanh tươi.
Chĩu quả nảy lộc, báo hiệu Tết đã đến rất gần.
Vẻ đẹp của đào, của quất, của các loài hoa xuân khoe sắc.
Sẽ luôn mang lại sự ấm cúng đến cho mỗi gia đình.
Gieo vào lòng người niềm vui, niềm tin yêu, hy vọng vào năm mới an khang, thịnh.